Xuất về vấn đề này. Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA hôm nay đưa tin, nhà lãnh đạo Kim Jong-un đã chủ trì hội nghị quân ủy Trung ương của Đảng Lao động Triều Tiên.
Và thảo luận các vấn đề then chốt nhằm tăng cường khả năng ngăn chặn chiến tranh của nước này.
Theo KCNA, hội nghị được tổ chức vào ngày 18 tháng 7 nhằm kiểm tra nhiệm vụ chiến lược của các đơn vị quân đội quan trọng.
Ứng phó với tình hình quân sự xung quanh bán đảo Triều Tiên và thông qua danh mục kế hoạch sản xuất đạn dược quan trọng.
KCNA cho biết nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã ký lệnh thực hiện các nhiệm vụ đã được thảo luận tại hội nghị này.
Và các biện pháp được đưa ra tại hội nghị là một quyết định lịch sử đảm bảo sức mạnh quân sự của Triều Tiên.
Tờ Nikkei của Nhật Bản hôm nay đưa tin chính phủ Anh đã đề nghị Nhật Bản giúp xây dựng mạng không dây 5G.
Khi không có tập đoàn công nghệ Huawei của Trung Quốc, cho rằng các hãng điện tử NEC và Fujitsu của Nhật Bản.
Có thể là những nhà cung cấp thay thế.
Theo Nikkei, các quan chức Anh đã gặp những người đồng cấp.
Tại Tokyo hôm 16 tháng 7 vừa qua, 2 ngày sau khi Anh ra lệnh đến cuối năm 2000.
Loại bỏ tất cả thiết bị của Huawei ra khỏi các mạng 5G của Anh.
Nikkei cho rằng động thái trên phản ánh nỗ lực của Anh đưa các nhà cung cấp thiết bị mới vào.
Để tăng cạnh tranh và giúp giảm thiểu chi phí của các nhà mạng ở nước này.
Tuần trước, Anh cho biết nước này đang phối hợp với các đồng minh để thúc đẩy cạnh tranh với Huawei.
Trong đó đề cập đến các công ty của Phần Lan, Thụy Điển, Hàn Quốc và Nhật Bản. Thưa quý vị, chính phủ Nhật Bản
Và đồng thời hạn chế tối đa những biện pháp giới hạn. Cụ thể, trong năm triển khai cải cách mạnh mẽ hướng tới số hóa nền kinh tế, Nhật Bản sẽ kết nối hệ thống định dạng cá nhân My Number.
Hay còn gọi là mã số cá nhân với thẻ cư trú cho người nước ngoài và giấy phép lái xe.
Với mục tiêu giải quyết các thủ tục hành chính trực tuyến.
Được triển khai từ năm 2015 với việc cung cấp mã số định danh cá nhân 12 chữ số.
Cho mỗi công dân và người nước ngoài cư trú tại nước này.
Hệ thống My Number cho phép người dân có thể tiếp cận các dịch vụ công của chính phủ thông qua mạng Internet.
Liên quan tới việc thay đổi mô hình làm việc theo hướng làm việc từ xa.
Phủ Nhật Bản dự định sẽ đưa ra các mục tiêu định lượng cụ thể.
Nhằm giúp cho mô hình này trở nên phổ biến hơn, nhất là ở các công ty vừa và nhỏ.
Mặt khác, Nhật Bản đã xem xét lại mức phí chuyển tiền liên ngân hàng.
Và cải thiện môi trường làm việc cho những lao động làm việc bán thời gian.
Thay vì phải yêu cầu các doanh nghiệp đóng cửa.
Thành phố sẽ cố gắng hỗ trợ doanh nghiệp về mặt tài chính.
Và đồng thời tìm ra những giải pháp khống chế đại dịch.
Cũng như giúp tìm ra những mô hình hoạt động thích hợp cho doanh nghiệp hoạt động.
Bên cạnh đó, Tokyo sẽ soạn thảo các văn bản hướng dẫn cho các chủ doanh nghiệp.
Thúc đẩy số hóa doanh nghiệp trong thời gian từ nay tới tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Chính phủ Nhật Bản cũng sẽ tăng cường năng lực phòng chống và quản lý thiên tai của các địa phương.
Thông qua việc sử dụng công nghệ kỹ thuật số và cải thiện cơ sở hạ tầng.
Như ngầm hóa đường dây điện và cáp viễn thông.
Đối với công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Chính phủ Nhật Bản sẽ tăng cường các xét nghiệm PCR và các phương pháp xét nghiệm khác.
Đồng thời đẩy nhanh việc bào chế thuốc và vaccine.
Để tăng tốc độ xét nghiệm và giảm nguồn lực, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ vừa cấp phép.
Sử dụng khẩn cấp cho hãng xét nghiệm Quest Diagnostics tiến hành xét nghiệm chung mẫu.

covid mười chín nếu kết quả dương tính chứng tỏ ít nhất một người trong số đó có thể đã mắc bệnh
Khi đó sẽ xét nghiệm lại riêng từng trường hợp. Hiện Mỹ đang thúc đẩy tiến hành xét nghiệm đại trà hơn cho người dân.
Sáng nay, Bộ Y tế Ấn Độ thông báo trong 24 giờ qua, nước này ghi nhận thêm 543 ca tử vong do COVID-19 và 38.902 ca nhiễm mới.
Theo đó ghi nhận ngày có số ca nhiễm mới cao nhất kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát tại nước này.
Đến nay, Ấn Độ đã có tổng cộng 1.077.618 ca mắc COVID-19 và 26.816 ca tử vong.
Ấn Độ là quốc gia chịu ảnh hưởng của dịch COVID-19 nghiêm trọng thứ ba trên thế giới, sau Mỹ và Brazil.
Các chuyến bay thương mại quốc tế đến và đi từ Ấn Độ ngừng khai thác đến hết ngày 31 tháng 7.
Lực lượng cứu hỏa Pháp đã khống chế được vụ hỏa hoạn tại một nhà thờ ở thành phố Nantes, miền Tây nước này.
Công trình tôn giáo này được xây dựng từ thế kỷ 15 và đây không phải là lần đầu tiên nhà thờ bị cháy.
Nó từng bị phá hủy một phần trong Thế chiến thứ hai vào năm 1944 do bị trúng bom.
Năm 1972, một vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi toàn bộ phần mái nhà thờ và phải mất 13 năm sau đó công trình này mới được phục dựng.
Thiệt hại do đám cháy lần này chủ yếu tập trung ở khu vực đặt đàn đại phong cầm của nhà thờ và dường như nhạc cụ này đã bị phá hủy hoàn toàn.
Theo dự luật do Bộ Tài nguyên Nga mới soạn thảo, người dân ở Bắc Cực có thể sở hữu 1 hecta đất miễn phí để xây dựng nhà hoặc sử dụng kho kinh doanh như làm du lịch.
Việc cấp đất miễn phí ở Bắc Cực trước hết được ưu tiên cho cư dân địa phương.
Sau 6 tháng, chương trình này sẽ được mở rộng cho tất cả người dân Nga.
Tính đến đầu năm 2020, chương trình Hecta đất Viễn Đông đã thu hút hơn 8.000 công dân Nga tham gia.
Mỗi tháng lại có thêm khoảng 1.000 đơn xin đất mới để xây dựng nhà ở.
Kinh doanh hay làm nông nghiệp.
Những người yêu thích điện ảnh tại Pháp đã có cơ hội được trở lại với không khí của rạp chiếu phim sau một thời gian căng thẳng vì dịch bệnh.
Một rạp chiếu phim trên sông có lẽ sẽ giúp họ giải tỏa căng thẳng và đem lại cảm giác mới mẻ, thú vị khi thưởng thức các tác phẩm điện ảnh. 38.
Chiếc thuyền bồng bềnh trên dòng sông Sen thơ mộng chảy qua thủ đô Paris của Pháp.
Mỗi thuyền có sức chứa từ 2 đến 6 người.
thêm một trăm năm mươi suất dành cho các người
Suất dành cho khán giả ngồi xem trên bờ.
Và tất nhiên, mọi người phải tuân thủ giữ khoảng cách an toàn để phòng lây lan dịch bệnh.
Người dân Pháp rất hào hứng đến với rạp chiếu phim ngoài trời độc đáo và miễn phí này.
Tôi cực kỳ háo hức với buổi xem phim này. Đây là một cơ hội đặc biệt chưa từng có ở Paris.
Ý tưởng rạp chiếu phim ngoài trời mà lại ở trên sông như thế này rất tuyệt vời.
Đây là một cách rất hay để khởi động một mùa hè và xua tan sự ám ảnh của dịch bệnh.
Hai bộ phim được trình chiếu trong sự kiện này bao gồm Corona Story, phim ngắn kể về đại dịch COVID-19.
Đã giành chiến thắng trong cuộc thi của chuỗi rạp chiếu phim MK2 khởi xướng.
Và Le Grand Brain, một bộ phim hài của Pháp xoay quanh hành trình thành lập một đội bơi của một nhóm bạn.
Rạp chiếu phim trên sông là sự kiện khai mạc cho Paris Plage.
Một hoạt động thường niên tổ chức bởi chính quyền thành phố Paris.
Chuyên dàn dựng những bãi biển giả vào mùa hè ngay.
Thủ đô nước Pháp.
Hiện tại ở Pháp, các rạp chiếu phim truyền thống đã mở cửa trở lại.
Tuy nhiên, các cơ sở chỉ được phép phục vụ 50% số khách so với sức chứa thông thường.
Nhằm bảo đảm an toàn trong mùa covid mười chín.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.